Hơn một năm về trước, trong khi làm nhiệm vụ bay tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn.
Chiến sĩ máy bay Su 30 KM2, máy bay Casa 212 số hiệu 8983 của Lữ đoàn Không quân 918.
Đã gặp sự cố bất ngờ trên không và xảy ra tai nạn vào lúc 12 h 30 phút ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Chín thành viên của tổ bay Casa 212 trong chuyến bay định mệnh ấy đã hy sinh.
Nhưng chỉ có liệt sĩ Lê Đức Lam là người duy nhất đến nay vẫn chưa tìm thấy thi thể.
Hơn một năm trôi qua, nỗi buồn đau của người vợ trẻ đã phần nào vơi bớt kể từ khi trong nhà có tiếng nói cười của trẻ thơ.
Hơn 10 tháng tuổi, chưa biết nói, nhưng mỗi lần nhắc đến bố là cậu bé Lê Đức Dũng.
Con của liệt sĩ Lê Đức Lam lại hướng về bàn thờ, nơi đặt di ảnh của liệt sĩ Lam.
Liệt sĩ Lê Đức Lam.
Là một trong 9 chiến sĩ đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ trên chuyến bay Kasa 215.
Khi bay tìm kiếm cứu nạn máy bay Su 30 KM2 cách đây hơn một năm.
Lúc anh hy sinh, vợ anh là chị Đỗ Thị Thúy Nga đang mang bầu hơn 6 tháng.
Mất mát, đau thương dường như không thể diễn tả hết nỗi lòng của người vợ trẻ.
Thời gian trôi đi, nỗi đau vẫn còn đó.
Nhưng tiềm ẩn bên trong là một người phụ nữ đầy.
Kiên cường và nghị lực.
Với chị, bé Dũng chính là niềm vui.
Là tình yêu của chồng tặng cho chị vững bước trên con đường dài phía trước.
Bản thân tôi rất là sốc.
Sốc từ khi mà mình đang mang bầu.
Vai là cũng đau xót.
Nhưng mà ngay hoàn cảnh lúc đấy thì có mọi người ở bên cạnh.
Thì mình cũng cố gắng vượt qua được cái giai đoạn.
Khó khăn nhất.
Lúc đấy mình đau khổ lắm.
Nhưng mà phải nghĩ là con có đứa con ở trong bụng.
Nếu mà không mình mà cứ suy nghĩ.
Hoặc là mình khóc lóc nhiều.
Sẽ ảnh hưởng đến con, đến cháu.
Tôi đã tự động viên mình.
Và rất may là có mọi người.
Có bên mọi người động viên bên cạnh nữa.
Nên là tôi cũng vượt qua được cái giai đoạn đấy.
Thiếu đi hơi ấm của cha.
Cậu bé Dũng đang lớn lên trong vòng tay yêu thương của bà, của mẹ.
Và những người thân.